trong những ngày này phòng cảnh sát giao thông lực lượng ba trăm sáu mươi ba sẽ liên tục có các đợt tuần tra kiểm soát vừa đảm bảo trực tự giao thông vừa tấn công trấn áp các loại tội phạm
vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương nam còn bây giờ quang huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Là những cập nhật trong sáng phương Nam, còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước. Những nội dung tiếp theo của chương trình. Đơn vị vận tải không cập nhật thông tin an toàn COVID-19 sẽ bị dừng hoạt động. Sống đẹp hôm nay mời quý vị cùng gặp gỡ với người thủ lĩnh đoàn đầy nhiệt huyết. Đến với một số thông tin giao thông đáng chú ý, Bộ Giao thông Vận tải vừa có hai văn bản đôn đốc các đơn vị trực thuộc các hãng hàng không, Sở Giao thông Vận tải xây dựng các địa phương tăng cường biện pháp ngăn ngừa dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là trong hoạt động vận tải dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2021. Theo đó, để đảm bảo các hoạt động vận tải hành khách công cộng được an toàn và hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan dịch COVID-19 trong thời gian nhu cầu đi lại của người dân tăng cao vào dịp Tết Nguyên đán, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các tổng cục, cục trực thuộc nâng cao mức cảnh báo và cảnh giác phòng chống dịch lên mức cao nhất, đặc biệt là tại các nhà ga, cảng hàng không, đường sắt, bến tàu, bến xe và trên các phương tiện giao thông công cộng. Đặc biệt, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải các địa phương chỉ đạo các doanh nghiệp kinh doanh vận tải khẩn trương cập nhật thông tin lên ứng dụng an toàn COVID-19 theo quy định. Các đơn vị phải tăng cường kiểm tra và tạm dừng hoạt động đối với những doanh nghiệp không thực hiện cập nhật thông tin và không đảm bảo an toàn phòng dịch. Cảng hàng không quốc tế Nội Bài vừa có công văn gửi Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đề nghị xét nghiệm COVID-19 cho khoảng 3.200 người đang trực tiếp làm việc tại đây. Theo lãnh đạo Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, tuy đã triển khai các biện pháp nghiêm ngặt để phòng chống dịch, nhưng với diễn biến dịch phức tạp như hiện nay, nguy cơ lây nhiễm trong cán bộ công nhân viên làm việc.

Giá tiền in trên thẻ lên tàu. Ngành đường sắt vẫn duy trì chạy các đoàn tàu để phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách và cam kết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Thưa quý vị, là địa bàn có nhiều tuyến điểm ùn tắc giao thông của thành phố Hà Nội.
Vừa qua, quận Thanh Xuân đã tiến hành cải tiến và nâng cấp hệ thống ô phân luồng chống ùn tắc giao thông trên địa bàn.
Đây cũng là mô hình chỉ có duy nhất tại quận Thanh Xuân và được người dân trên địa bàn ủng hộ.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
54 chiếc ôm mới với thiết kế rộng và cao hơn.
Có bánh xe di chuyển đã được bố trí tại 54 điểm luôn nóng về tình trạng tắc nghẽn giao thông.
Trong các khung giờ cao điểm trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Tại các vị trí đắt ô, lực lượng chức năng dễ dàng điều tiết giao thông, phân luồng ùn tắc.
Còn với những người điều khiển phương tiện sẽ lấy điểm O làm trung tâm, chia theo các làn để có thể di chuyển.
Di chuyển qua khu này rất là nhiều và mình cảm thấy có những ô giao thông này của cảnh sát giao thông Thanh Xuân đã rất đẹp và ý nghĩa. Nó đã góp phần nên để cho mọi người được tham gia giao thông thuận tiện hơn, tránh đi được những tai nạn.
Và nó là một cái điểm rất là tốt để phát huy nhiều.
Mình cảm thấy nên các nơi khác cũng noi theo như này để có phần giảm thiểu ách tắc và tai nạn hơn.
Chiếc ô này góp phần rất lớn vào việc đảm bảo sức khỏe của cán bộ chiến sĩ trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Tốt hơn nữa nhiệm vụ phân luồng giao thông và đảm bảo không ùn tắc giao thông trên các tuyến phố trên địa bàn công an quận.
Ô có hai màu riêng là xanh và vàng, đại diện cho hình ảnh màu áo của lực lượng cảnh sát. 54.
Chiếc ô được cải tiến không chỉ là hình ảnh đẹp văn minh hiện đại trên nút giao thông thuộc địa bàn quận Thanh Xuân.
Mà còn thể hiện quyết tâm cao nhất thực hiện có hiệu quả cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Chúng tôi là mong muốn thứ nhất, khi chúng tôi đã đặt những cái ô ra.
Những cái chốt phân luồng giao thông như này thì thứ nhất người dân cũng nên chấp hành.
Cũng nên chấp hành trong việc tham gia giao thông.
Hai là người dân khi biểu tượng của công an quận Thanh Xuân nó là một cái hình ảnh rất đẹp.
Rất là gắn liền với cả công an quận Thanh Xuân.
Nên là cái mong muốn của chúng tôi là sau khi mà đã đưa các cái ô này ra các cái chốt như thế.
Thì hy vọng là người dân cũng cùng với cả anh em công an quận Thanh Xuân.
Chúng tôi là đều chấp hành và theo đúng đi đúng phần đường.
Và tham gia đúng luật giao thông.
Mong rằng với hệ thống ô phân luồng chống ùn tắc giao thông trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho cán bộ chiến sĩ công an quận trong việc hoàn thành nhiệm vụ.
Bên cạnh đó cũng tạo ý thức đi theo làn đường, chấp hành các quy định của luật giao thông đường bộ của người dân.
Từ đó sẽ tạo bước chuyển biến trong văn hóa giao thông của người Hà Nội.
Góp phần giảm đáng kể ùn tắc và tai nạn giao thông.
Dịch Covid-19 đang căng thẳng, nhiều địa phương cho học sinh nghỉ Tết sớm.
Trong khi Hà Nội vẫn yêu cầu các trường dạy học trực tuyến.
Dù cận kề lịch nghỉ Tết nhưng nhiều giáo viên và học sinh đã triển khai việc dạy học online.
Tất cả giáo viên vẫn phải đến lớp như mọi khi, nhưng thay vì viết lên bảng thì giờ là làm việc với màn hình máy tính.
Năm 2020 đã từng triển khai việc dạy học trực tuyến, cho nên nhiều trường không mấy bỡ ngỡ trước vấn đề này.
Tuy nhiên, giáo viên cũng cần có thời gian xây dựng lại giáo án và ổn định nề nếp cho học sinh.
Có thể thấy rằng các trường học ở Hà Nội.
Đã đi đúng tinh thần dù dừng việc đến trường nhưng không dừng việc học.
Đây được coi là tuần tập dượt để sẵn sàng cho việc học trực tuyến sau Tết.
Nguyên đán Tân Sửu nếu tình hình dịch bệnh vẫn căng thẳng.
Tại Điện Thái Hòa, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã tổ chức tái hiện sân khấu hóa lễ Nguyên đán.
Trong Hoàng cung dưới triều Nguyễn, thu hút đông đảo du khách đến thưởng lãm.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Nguyên đán là một nghi lễ triệu hồi.
Của triều Nguyễn được tổ chức vào ngày mùng 1 Tết.
Với nghi thức thiết đại triều ở điện Thái Hòa và thiết thường triều ở điện Cần Chánh.
Nhà vua xa giá từ điện Cần Chánh ra Đại Cung Môn và lên điện Thái Hòa để thân hành chứng lễ.
Trong buổi lễ, các quan sẽ dâng biểu chúc mừng nhà vua.
Các quan truyền chỉ ban ân của vua trong dịp Nguyên Đán.
Với các nghi thức trang nghiêm gắn với các tiết mục đại nhạc, tiểu nhạc.
Sau đó vua rời khỏi điện Thái Hòa.
Về lại điện Cần Chánh để tiếp tục các nghi thức nguyên đán và tuyên chỉ ban yến tiệc. Lễ Nguyên đán thì được tổ chức vào ngày mùng 1 Tết tại hai địa điểm, và hai cái địa điểm này là chủ yếu là cái lễ khánh hạ mừng vua. Ở điện Thái Hòa thì nhà vua sẽ thân hành chứng lễ, nhà vua đi từ điện Cần Chánh qua cửa Đại Côn Môn, xa giá lên điện Thái Hòa.
Trong cung và các quan ở bên ngoài sẽ dâng biểu, dâng các cái bài biểu để chúc tụng nhà vua.
Và sau đó vua sẽ ban cái nguyên đán.
Lễ Nguyên đán thời Nguyễn được Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế tái hiện.
Dưới hình thức sân khấu hóa thực cảnh bằng thủ pháp đồng hiện.
Lần đầu tiên, nghi lễ đặc sắc này được tái hiện trong đại đội.
Đã thu hút đông đảo người dân và du khách đến thưởng lãm.
Qua cái thực cảnh sân khấu vừa rồi thì mình cảm thấy là Huế mình có một cái.
Chuỗi giá trị văn hóa rất là lớn của từ từ triều Nguyễn để lại cho chúng ta.
Và mình nghĩ rằng là một loại hình văn hóa này sẽ được nhân rộng lên.
Và sẽ quảng bá đến mọi người ở Huế và tất cả mọi người ở Việt Nam biết đến Huế.
Có nhiều cái bản sắc hơn nữa để tăng cái hình ảnh Huế nó đẹp hơn trong mắt mọi người.
Đây là lần đầu tiên mà em được xem cái nghi lễ Nguyên đán.
Sân khấu hóa thực cảnh như thế này và em cảm thấy kiểu rất là thích.
Cái vẻ đẹp truyền thống của Tết Cung Đình cổ xưa và kiểu như là mọi thứ em thấy cái nghi lễ này nó rất là hoành tráng ấy ạ. Và.
Em rất là thích.
Trong dịp năm mới Tân Sửu 2021, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Sẽ tổ chức phục dựng nhiều nghi lễ cung đình đặc biệt trong dịp Tết.
Nhằm phát huy giá trị di sản vật thể và phi vật thể.
giới thiệu quảng bá và tạo ra những nghị lễ đặc biệt
Rộng rãi đến người dân và du khách những nét đẹp truyền thống gắn với Tết cung đình thuở xưa.
Thưa quý vị và các bạn, với hơn 16 năm phụ trách công tác đoàn.
Thiếu tá Ngô Minh Tú, Bí thư Đoàn Thanh niên Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Đã có nhiều sáng kiến để phục vụ có hiệu quả công tác xuất nhập cảnh.
Anh vinh dự là một trong những tấm gương điển hình tiên tiến được vinh danh tại Đại hội.
thi đua vì an ninh tổ quốc của lực lượng công an nhân dân giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay, mời quý vị cùng gặp gỡ người chiến sĩ này.
những hình ảnh này cũng sẽ kết thúc chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Tôi tên là Ngô Minh Tú, hiện nay cấp bậc là thiếu tá.
Về chức vụ đoàn thì đang giữ là ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đoàn.
Và đồng thời là bí thư Đoàn Thanh niên Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Qua 16 năm công tác đoàn và làm công tác tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Thì tôi cũng cảm thấy là bản thân được trưởng thành rất nhiều.
Khó khăn của tôi cũng giống như rất nhiều các đồng chí bí thư đoàn khác trong lực lượng công an.
Chúng tôi vừa làm công tác đoàn và chúng tôi vừa làm công tác chuyên môn.
Có thể nói là hai công tác này phải song hành và hỗ trợ lẫn nhau.
Sau một thời gian làm việc thì tôi cũng tự rút ra và xây dựng cho mình cái phương pháp làm việc nó khoa học hơn.
Có lẽ là công tác đoàn thì không phải lấy quá nhiều thời gian của tôi, mà nó là sự đam mê.
Mặc dù có nhiều khó khăn nhưng bằng tất cả sự tận tâm, nhiệt huyết và trách nhiệm.
Thiếu tá Ngô Minh Tú cùng với tập thể Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Đã nghiên cứu thực hiện được nhiều mô hình hay, cách làm mới.
Phục vụ đắc lực cho công tác chuyên môn và nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Tiêu biểu như công trình xây dựng hình ảnh mẫu về tư thế, tác phong và ứng xử của cán bộ chiến sĩ.
Làm công tác kiểm soát xuất nhập cảnh tại cửa khẩu sân bay.
Hay công trình sưu tầm và biên dịch luật xuất nhập cảnh và luật hộ chiếu của một số quốc gia trên thế giới.
Người đầu tiên cũng như người cuối cùng đón tiễn người nước ngoài cũng như công dân Việt Nam đến với Việt Nam.
Thì tất cả những cái văn hóa ứng xử, tư thế tác phong ứng xử của các đồng chí đó.
Thì thể hiện cái hình ảnh của con người Việt Nam.
Thì tất cả điều đấy chúng tôi đã đưa vào hòa quyện giữa điều lệnh Công an Nhân dân và văn hóa ứng xử của dân tộc chúng ta.
Để xây dựng cho một bộ tư thế tác phong ứng xử.
Từ tất cả những cái vị trí công tác ở trên sân bay, từ việc là chúng ta kiểm soát người ra vào.
Đóng dấu kiểm tra hộ chiếu cũng như các hoạt động nghiệp vụ của ngành công an.
Thì cái bộ thuế phòng xử này báo chí là năm 2019.
Thì cũng đã được Trung ương Đoàn Thanh niên Hồ Chí Minh công nhận là một trong 10 công trình quốc gia tiêu biểu của khối công trình thanh niên.
Và cái điều minh chứng rõ ràng nhất cho cái giá trị công trình này.
Là hàng năm thì bên cảng vụ hàng không thường là tổ chức đánh giá về mức độ hài lòng của người dân.
Thì tại các kiểm soát này thì lực lượng công an cửa khẩu, tức là lực lượng quản lý xuất nhập cảnh đấy.
Là đứng xếp mức độ cao nhất về mức độ hài lòng của người dân.
Với thái độ thân thiện, làm việc chuyên nghiệp, chúng tôi cũng đã được qua cái đánh giá khảo sát khá chi tiết của Skytrax.
Thì cũng đã nhận thấy rằng là thứ nhất là cái sự cải thiện liên tục.
Trong đánh giá của hành khách qua hàng trăm ngàn phiếu gửi về hàng năm.
Nêu rõ rằng là họ được tạo điều kiện cũng như là thông thoáng trong việc làm thủ tục xuất nhập cảnh tại cảng không quốc tế Nội Bài.
Đặc biệt như chúng ta đã biết là trong thời gian vừa qua là dịch Covid bùng phát ở các giai đoạn.

Với nhiệt huyết và những nỗ lực không ngừng nghỉ của bản thân.
được năm hai nghìn mười chín thiếu tá ngo minh tú vinh dự đạt giải thưởng cán bộ công chức chuyên chức trẻ giỏi toàn quốc giải thưởng thanh niên công an tiêu biểu toàn quốc
Vinh dự đạt giải thưởng cán bộ công chức viên chức trẻ giỏi toàn quốc, giải thưởng thanh niên công an tiêu biểu toàn quốc.
Đặc biệt mới đây, đồng chí vinh dự là một trong những đại biểu của lực lượng công an nhân dân tham dự Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc năm 2020.
Biết hạnh phúc và biết cảm ơn từ những điều nhỏ nhất khi mà chúng ta phục vụ người dân.
Chỉ cần những cử chỉ, những lời nói rất là nhỏ thôi thì cũng đã đem lại sự ấm lòng cho người dân.
Và khi người dân cảm ơn và ủng hộ lại người chiến sĩ công an thì đấy cũng là niềm vinh dự và hạnh phúc lớn lao nhất của người chiến sĩ công an.